hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ngang. Nhà chức trách nhận định khu vực đang ở đỉnh dịch, dự báo từ 7 đến 10 ngày nữa sẽ hết dần ca nhiễm mới.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm, dự đoán số F0 hàng ngày tại phường Phú Đô sẽ chỉ trong khoảng 30 ca.
Phú Đô đang ở đỉnh dịch, sắp tới số ca nhiễm mới sẽ đi ngang và giảm dần.
Dự kiến 7 đến 10 ngày, khả năng sẽ hết dần, ông Tuấn nói.
Tuy nhiên, ông Tuấn cho rằng hiện nay giao thương mở cửa rộng rãi, chắc chắn F còn tăng.
Khi đó, F1 phát sinh rất nhiều, các khu cách ly tập trung sẽ nhanh quá tải.
Ông đề xuất thành phố cho thí điểm F1 đủ điều kiện được cách ly tại nhà và nhanh chóng tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm là nơi duy nhất ở Hà Nội dịch ở cấp độ 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Ổ dịch tại đây được đánh giá nguy cơ lây lan lớn do khu vực nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp, nhà cửa san sát nhau, liền tường, dân cư đông đúc.
Hơn nữa, Phú Đô trước đây là làng, người dân có nếp sinh hoạt nương theo văn hóa làng xã, các hộ gia đình thường xuyên giao lưu, tiếp xúc.
Phường đã dừng và hạn chế tất cả hoạt động theo quy định khi dịch cấp độ 4.
Nhà chức trách áp dụng hai biện pháp chính là phong tỏa và xét nghiệm để dập dịch.
Địa phương đã phong tỏa 3 tổ dân phố với 288 hộ dân, tổng số 1.350 người, xét nghiệm 3 ngày một lần.
Người dân trong khu phong tỏa đến nay đã được lấy xét nghiệm lần hai.
Theo ông Tuấn, giải pháp phong tỏa phải làm sao đảm bảo quản lý chặt vòng trong.
Tránh trường hợp chặt ngoài, lỏng trong như ổ dịch phường Thanh Xuân Trung trước đó.
Để quản lý chặt vòng trong, lượng chốt trực ở khu phong tỏa được huy động 56 người.
Bao gồm cả dân quân, công an và các phường khác hỗ trợ.
Ông Tuấn nói rằng khó khăn lớn nhất là đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Hội phụ nữ quận bố trí hội viên cung cấp rau thịt, thực phẩm, nhu cầu thiết yếu phẩm cho người dân.
Nhiều chuyên gia cũng đề nghị Hà Nội nên tính tới phương án cho F1 cách ly tại nhà sớm.
Song thành phố hiện chưa áp dụng cách làm này.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động với phương án là ổ dịch xuất hiện ở đâu.
Sẽ lập trạm y tế đến đó, đồng thời linh hoạt xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu, khoanh đến đấy.
Sau trận với Nhật Bản, khán giả Việt Nam lại có cơ hội theo dõi trực tiếp trận đấu.
Giữa đội tuyển Việt Nam và Ả Rập Xê Út.
Những cổ động viên của chúng ta cần lưu ý gì khi đến sân Mỹ Đình xem trận đấu này?
Những giấy tờ gì cần mang theo để được vào sân Mỹ Đình? Hãy cùng chúng tôi theo dõi ngay sau đây.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội C06 cho biết.
Trong trận đấu Việt Nam Saudi Arabia diễn ra lúc 19 h ngày 16 tháng 11.
Bộ Công an tiếp tục kiểm soát khán giả vào sân qua máy quét căn cước công dân gắn chip.
Và ứng dụng VNeID pc covid.
Thiếu tá Hoàng Văn Dũng.
Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư C06 Bộ Công an cho biết.
Thông thường, trước khi đến sân Mỹ Đình.
Cổ động viên cần chuẩn bị 4 loại giấy tờ gồm căn cước công dân.
Vé, giấy xác nhận tiêm đủ liều vaccine và phiếu xét nghiệm âm tính COVID-19 không quá 72 giờ.
Tuy nhiên, nếu căn cước công dân gắn chip đã có dữ liệu về tiêm chủng.
Xét nghiệm trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì khán giả chỉ cần mang thêm vé, ông Dũng thông tin.
Đối với người chưa có thẻ gắn chip.
Thì có thể sử dụng thông báo số định danh cá nhân tích hợp với mã QR do công an xã phường cấp.
Ngoài khuyến cáo cổ động viên cần đến sân sớm trước 2 tiếng để kiểm tra an ninh và khai báo y tế.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cho biết.
Khán giả nên cài ứng dụng VNeID để rút ngắn thời gian kiểm soát vào sân.
Theo Thiếu tá Dũng, mã QR trên căn cước công dân và ứng dụng VNeID.
Hoặc giấy thông báo số định danh đã liên thông dữ liệu với pc covid.
Có thể trực tiếp quét qua máy đọc của C06 để hiển thị các thông tin tiêm chủng.
Cũng theo ông Dũng, trong trận đấu Việt Nam với Nhật Bản vừa qua.
C06 ghi nhận tại các luồng kiểm soát sử dụng máy quét và smartphone.
Khán giả đi qua rất nhanh chóng, tiện lợi và thông suốt.
Còn cổng kiểm soát giấy tờ có tình trạng ùn ứ do thời gian kiểm soát khá lâu.
Đáng chú ý, Thiếu tá Hoàng Văn Dũng nhấn mạnh.
Nếu khán giả gặp tình trạng đã tiêm hai mũi vaccine nhưng trên căn cước công dân chưa hiển thị.
Người dân có thể cài ứng dụng VNeID hoặc PC Covid để quá trình quét thẻ diễn ra nhanh hơn.
Ngoài ra, Bộ Công an khuyến cáo cổ động viên thực hiện test COVID-19 trước khi đến sân.
Và không được quá 72 giờ, không nên đến sân Mỹ Đình rồi mới test.
Nhằm tránh bị những kẻ lập các điểm test tự phát lợi dụng để trục lợi.
Bên cạnh tâm dịch Phú Đô, Hà Nội thời gian gần đây cũng phát sinh thêm nhiều ổ dịch đáng chú ý.
Khởi phát từ ngày 13 tháng 11, từ 6 nhân viên quán cà phê dương tính với SARS-CoV-2.
Đến nay, ổ dịch mới tại xã Đồng Quang, Quốc Oai đã lên tới 29 ca.
Theo thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai, sáng ngày 15 tháng 11.
Huyện Quốc Oai ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 có địa chỉ tại Yên Nội, xã Đồng Quang.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 liên quan đến ổ dịch này đã lên đến 29 ca.
Ổ dịch này khởi phát ngày 13 tháng 11 từ 6 nhân viên tại một quán cà phê.
Có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Các ca đều thuộc trường hợp.
Ghi nhận ngoài cộng đồng, chưa rõ nguồn lây.
Theo Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện.
Vẫn đang diễn biến phức tạp, khó lường.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh, trung tâm y tế huyện khuyến cáo người dân.
Không nên chủ quan, cần cảnh giác cao độ và thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Theo đó, người dân khi tiếp xúc với trường hợp mắc covid mười chín.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế xã, thị trấn, nơi cư trú để được tư vấn hướng dẫn.
Sau hơn một tháng nới lỏng giãn cách, tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm.
Có xu hướng phức tạp trở lại.
Dự kiến thành phố này sẽ có những điều chỉnh về các hoạt động trong thời gian tới.
Theo văn bản chỉ đạo của Ubnd tp Hcm về việc mở lại các hoạt động.
Kinh doanh ăn uống tại chỗ. Đến hết ngày 15 tháng 11, việc thí điểm phục vụ đồ uống.
Có cồn tại quận 7 và thành phố Thủ Đức sẽ hoàn tất.
Sau quãng thời gian này, lãnh đạo quận 7 và thành phố Thủ Đức cần đánh giá.
Rút kinh nghiệm để thành phố tiếp tục triển khai, nhân rộng ở các địa bàn khác.
Trong các cuộc trao đổi với báo chí, lãnh đạo tp hcm cho biết.
Còn nhiều ý kiến bày tỏ chưa nên bán bia rượu tại quán ăn, tại chỗ.
Nhưng băn khoăn này là chính đáng.
Đối với các hoạt động, dịch vụ khác, thành phố cần chọn các giải pháp trên cơ sở.
Được gì và mất gì nếu mở lại?
Thông qua việc xét nghiệm, giám sát hàng ngày, thành phố sẽ phân vùng nguy cơ.
Và điều chỉnh các hoạt động theo đúng tinh thần của nghị quyết 128.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 11, thành phố sẽ công bố chính thức về các điều chỉnh.
Trong thời gian sau đó, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Bước sang tuần thứ hai của tháng 11, những dấu hiệu phức tạp của dịch COVID-19.
Tại tp hcm được bộc lộ ngày càng rõ nét.
Chỉ sau một tuần, ca mắc mới tăng nhanh ở các huyện Cần Giờ, Nhà Bè.
Khiến cả hai địa phương này tăng cấp độ dịch.
Theo lý giải của ngành y tế, huyện Nhà Bè có hai khu công nghiệp lớn.
Trong quá trình trở lại làm việc.
Nhiều người lao động có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Những ca mắc COVID-19 tăng tại huyện Cần Giờ liên quan đến việc trở về địa phương.
Của một nhóm công dân từ hai khu công nghiệp trở lên.
Ngay sau khi nhận diện được yếu tố nguy cơ tại khu vực sản xuất.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Tp hcm đã dẫn đầu các đoàn công tác làm việc.
Với Ban Quản lý Khu công nghệ cao và Ban Quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp thành phố.
Trao đổi với báo chí bên lề buổi làm việc.
Bí thư Thành ủy Tp hcm nhận định, xu hướng của dịch COVID-19 gần đây đáng lo ngại.
Một trong những phần việc quan trọng hiện tại là xác định các nguồn lây của những F0 mới xuất hiện.
Lãnh đạo thành phố đang cho báo cáo, phân tích về nguồn lây.
Hiện tại ở đây thì nói các F từ địa phương lên, các địa phương lại nói F từ đây về.
Khi các doanh nghiệp đã quản lý chặt chẽ rồi.
Thì các địa phương khi xuất hiện F cần biết nguồn lây từ đâu, ông Nguyễn Văn Nên nhìn nhận.
Để làm rõ được vấn đề đó, ông Nguyễn Văn Nên cho rằng.
Các địa phương cần làm rõ được F đi từ đâu đến và tiêm sử, tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Những đội phản ứng nhanh cần được thành lập ngay.
Để ngay khi xuất hiện ca nhiễm, ổ lây nhiễm có thể phản ứng và phân tích kịp thời.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Hiện tại, dịch COVID-19 toàn địa bàn đang ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, cấp độ dịch COVID-19 ở từng địa phương là khác nhau.
Khi tình hình dịch COVID-19 có diễn biến xấu đến một mức nào đó.
Việc xiết lại các hoạt động là điều cần làm.
Thành phố sẽ đánh giá tình hình dịch mỗi tuần và đưa ra quyết định về độ mở.
Thông qua việc xét nghiệm, giám sát hàng ngày.
Thành phố sẽ phân vùng nguy cơ và điều chỉnh các hoạt động theo đúng tinh thần của nghị quyết 128.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 11, thành phố sẽ công bố chính thức về các điều chỉnh trong thời gian sau đó.
Hiện nay, chúng ta không thể có giải pháp hoàn hảo mà chỉ có giải pháp tốt hơn.
Các giải pháp được dựa trên đánh giá giữa được gì và mất gì nếu được cho phép hoạt động hoặc không cho phép.
Người đứng đầu chính quyền thành phố nêu.
Ông Phan Văn Mãi cho biết, quan điểm của thành phố là sống thích ứng với dịch.
Tuy nhiên, quá trình đi đến việc thích ứng ấy cần thời gian để hoàn thiện.
Việc mở cửa cần chắc chắn và không thể có trạng thái bình thường như trước.
Nhìn nhận về những khó khăn, thách thức của thành phố trong thời gian tới.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Tp Hcm cho rằng.
Ngay cả khi các hoạt động được mở lại theo từng bước, công tác kiểm soát vẫn gặp nhiều khó khăn.
Dù đã đánh giá tình hình dịch COVID-19 tại từng địa phương.
Nhưng thành phố chưa thể kiểm soát được người đi từ vùng này sang vùng khác.
Nơi áp dụng các thí điểm mới cho các hoạt động cũng không thể ngăn cản người từ nơi khác đến.
Tại Quảng Bình, trong 13 ca nhiễm mới được phát hiện.
Có 9 ca được xác định là phức tạp với lịch trình đi lại dày đặc.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Quảng Bình cho biết, tính từ 6 giờ ngày 14 tháng 11 đến cùng giờ ngày 15 tháng 11.
Tỉnh này ghi nhận thêm 13 ca mắc mới, trong đó có 9 ca chưa rõ nguồn lây.
Theo đó, tại huyện Tuyên Hóa, phát hiện chùm ca bệnh với 9 trường hợp.
Có 6 F là thành viên trong cùng một gia đình.
Tại thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, gồm anh NVH sinh năm 1988.
Cùng bố, mẹ, vợ, con gái và em gái của người này đều dương tính với SARS-CoV-2.
Và chưa xác định được nguồn lây.
Trên địa bàn có thêm 3 F khác là cháu NKT sinh năm 2019, cháu NKD sinh năm 2019.
Và chị TTTH sinh năm 1984 đều chưa rõ nguồn lây.
Các ca bệnh trên phần lớn có lịch trình di chuyển phức tạp.
Tiếp xúc với nhiều người tại nhiều địa điểm trong địa bàn huyện.
Khi nắm được thông tin về các trường hợp mới dương tính với SARS-CoV-2.
CDC Quảng Bình cùng tổ công tác và lực lượng y tế huyện Tuyên Hóa.
đã nhanh chóng triển khai các biện pháp
Biện pháp chống dịch ngay trong đêm.
Bên cạnh đó, tình hình dịch bệnh tại Thái Bình cũng đang có chiều hướng xấu.
Huyện Vũ Thư Thái Bình nâng cấp độ phòng dịch COVID-19 lên cấp độ 2.
tương ứng vùng vàng, sau khi toàn huyện ghi nhận 191 ca mắc chỉ trong 5 ngày.
Huyện Vũ Thư, Thái Bình nâng cấp độ phòng dịch COVID-19 lên cấp độ 2.
Tương ứng vùng vàng sau khi toàn huyện ghi nhận 191 ca mắc chỉ trong 5 ngày.
Sáng 15 tháng 11, trả lời phóng viên VTC News.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Vũ Thư cho hay.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình về công bố cấp độ dịch.
Huyện Vũ Thư nâng cấp độ dịch lên cấp độ 2, tương ứng với vùng vàng.
Trong đó, xã Nguyên Xá nâng cấp độ phòng dịch lên cấp độ 4, vùng đỏ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thái Bình.
Tính từ 8 h đến 17 h ngày 14 tháng 11.
Đơn vị xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 ghi nhận thêm 9 ca dương tính.
Cụ thể, huyện Vũ Thư ghi nhận 3 ca tại xã Phúc Thành, Tân Lập, Minh Khai.
Thành phố Thái Bình ghi nhận 3 trường hợp ở xã Vũ Chính và Vũ Phúc.
Đông Hưng, Kiến Sương, Hưng Hà ghi nhận một ca ở mỗi huyện.
Như vậy, tính từ mùng 10 tháng 11 đến chiều 14 tháng 11.
Thái Bình ghi nhận 276 ca mắc COVID-19 trong khu dân cư, doanh nghiệp và khu cách ly, phong tỏa.
Trong đó Vũ Thư 191, thành phố Thái Bình 54.
Huyện Tiền Hải.
9, Kiến Sương 6, Đông Hưng 5, Thái Thụy 2, Hưng Hà 3, Quỳnh Phụ 1, tỉnh ngoài 5 ca.
Các địa phương tiếp tục phối hợp với CDC tỉnh Thái Bình điều tra, ra soát, truy vết.
Quản lý các trường hợp tiếp xúc F1, F2 và nguy cơ khác để cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.
Nhanh chóng bóc tách F ra khỏi cộng đồng, kiểm soát dịch bệnh kịp thời.
Nhiều nước trên thế giới đã có kế hoạch tiêm mũi vaccine thứ ba đại trà cho dân.
Còn tại Việt Nam, có kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 hay không?
Và ai cần tiêm liều thứ ba? Đây cũng là thắc mắc của nhiều người dân trong thời gian gần đây.
Chiến lược tiêm vaccine COVID-19 liều thứ ba hiện được nhiều quốc gia triển khai như Israel.
Mỹ, Trung Quốc, Đức, ưu tiên người lớn tuổi, người có bệnh nền, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
việt nam cũng lên kế hoạch tiêm vào cuối năm hai nghìn hai mươi một đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Đầu năm 2022. Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế tính tới việc.
Tiêm mũi tăng cường cho người bệnh lý nền, người cao tuổi, người suy giảm miễn dịch.
Quyết định tiêm liều tăng cường dựa trên khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO và công tác tiêm chủng quốc tế.
Trong điều kiện hiện tại, nên ưu tiên tiêm muối tăng cường cho nhóm nguy cơ cao.
Đầu tiên là lực lượng tuyến đầu chống dịch, thường xuyên tiếp xúc với.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế nói.
Nhóm này đã tiêm từ tháng 3, tháng 4 và vẫn đang thực hiện nhiệm vụ điều trị bệnh nhân.
Nên cần tiêm tăng cường để có đủ kháng thể, giảm nguy cơ trở nặng khi nhiễm, theo Phó giáo sư Nga.
Nhóm ưu tiên thứ hai là người cao tuổi, người già, người suy giảm miễn dịch.
Cần tiêm thêm mũi ba để đáp ứng miễn dịch phòng bệnh.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế cộng đồng, Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Sau khi tiêm vaccine khoảng 4 đến 6 tháng, kháng thể giảm dần và nếu bị phơi nhiễm với nCoV.
Có thể mắc bệnh dù không bị bệnh nặng.
Nhiều nghiên cứu cho thấy các tế bào miễn dịch không bị sút giảm sau thời gian này.
Thậm chí tế bào B còn hơi tăng theo thời gian trong vòng 6 tháng đầu.
Vì vậy, ngoại trừ những người cao tuổi hoặc bị bệnh nền khiến hệ miễn dịch rất kém.
Hiệu quả chính của vaccine chống bệnh nặng, chống tử vong do mắc COVID-19 không giảm.
Ít nhất trong vòng 6 tháng đầu tiên.
Do đó, xem xét tiêm mũi tăng cường cho người cao tuổi, người có bệnh nền.
Hoặc người làm việc ở môi trường nguy cơ.
Vào thời gian 6 tháng sau khi hoàn thành các mũi tiêm cơ bản.
Hai mũi đầu là hợp lý nếu có đủ vaccine, Phó giáo sư Dũng phân tích.
Người bình thường ở trong môi trường có ít virus nên ít nguy cơ mắc bệnh.
Hoặc nếu mắc bệnh cũng ít nguy cơ trở nặng.
Giới khoa học thế giới khuyến cáo không nên tiêm liều tăng cường cho tất cả mọi người.
Tổng thống Mỹ Joe Biden từng muốn tiêm mũi tăng cường cho toàn dân.
Nhưng Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA không đồng ý.
Sau khi xem xét về những lợi ích của việc tiêm tăng cường.
So với những tốn kém về chi phí, biến cố bất lợi.
Ngày 11 tháng 10, nhóm chuyên gia cố vấn chiến lược của Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo.
Người suy giảm miễn dịch cần được tiêm vaccine COVID-19 tăng cường.
Vì nhóm này ít có khả năng đáp ứng đầy đủ với vaccine nếu chỉ tiêm theo liều tiêu chuẩn.
Và có nguy cơ cao trở thành ca bệnh nặng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC quy định nhóm đủ điều kiện tiêm vaccine tăng cường.
Gồm người từ 65 tuổi trở lên, người từ 18 tuổi trở lên.
Có tình trạng bệnh lý tiềm mẩn như ung thư, tiểu đường hoặc hệ thống miễn dịch suy yếu.
Người làm việc trong môi trường có nguy cơ cao như lực lượng tuyến đầu, cơ sở giáo dục hay nhân viên bán hàng.
Việt Nam hiện chưa công bố chi tiết kế hoạch tiêm mũi ba.
Theo các chuyên gia, hiện ngành y tế vẫn đang ưu tiên vaccine để phủ đủ hai mũi trên diện rộng.
Sau đó mới tính đến việc tiêm mũi ba cho những người có nguy cơ như miễn dịch kém.
Người cao tuổi.
Nhiều địa phương còn nhiều người cao tuổi chưa được tiêm mũi hai.
Nên ưu tiên phân bổ vaccine cho những người này trước khi tiêm mũi ba.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.